Hiện nay trên thực tế xuất hiện rất nhiều tình trạng người dân tự mua thuốc phòng điều trị covid mười chín.
Và tự điều trị theo các kiến thức truyền miệng hoặc từ bác sĩ Google.
Mới đây, trên Facebook tích xanh của Phó Giáo sư Bác sĩ Nguyễn Lân Hiếu.
Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, chia sẻ một số quan điểm với việc.
Người dân không tiếc tiền lùng sụp một số loại thuốc ngoại không rõ nguồn gốc.
Với niềm tin sẽ trị được COVID-19 một cách dễ dàng.
Ông cũng chia sẻ lại bài viết của dược sĩ Hà Quang Tuyến.
Trưởng khoa dược, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội để cảnh báo người dân.
Lợi dụng tâm lý lo lắng của người dân, nhiều cá nhân đã giao bán các mặt hàng thuốc.
Điều trị virus xách tay từ Nga, Trung Quốc về Việt Nam như Abidol.
Thành phần là Umifenovir, Arepivir, thành phần là Favipiravir.
Các thuốc này được quảng cáo có khả năng phòng chống lây nhiễm và điều trị hiệu quả COVID-19.
Các thuốc sách tay này còn được giao bán trực tiếp trên các hội nhóm.
Trang cá nhân trên mạng xã hội.
Như Facebook, Zalo, Shopee nên người dân rất dễ tiếp cận và tìm mua.
Trong khi nguồn gốc xuất xứ và tác dụng không rõ ràng.
Abidol, thành phần là Umifenovir, là thuốc kháng virus phổ rộng.
Được cấp phép và sử dụng để dự phòng và điều trị cúm mùa tại Trung Quốc và Nga.
Từ năm 2006.
Thử nghiệm tiền lâm sàng cho thấy thuốc Arbidol có hoạt tính kháng virus.
Đối với một số virus đường hô hấp ở người như virus cúm A, B, C.
Tại Trung Quốc.
Umifenovir được thử nghiệm trên bệnh nhân COVID-19 ngay giai đoạn đầu bùng phát dịch.
Tuy nhiên, kết quả về hiệu quả của Umifenovir đối với COVID-19 là không đồng nhất giữa các nghiên cứu.
Một nghiên cứu tổng quan hệ thống và phân tích gộp về hiệu quả an toàn của Arbidol.
Thành phần là Umifenovir trên bệnh nhân COVID-19 đã được thực hiện bởi B. Amani.
Và các cộng sự dựa trên các dữ liệu nghiên cứu trên PubMed, Cochrane, Embase và MedRxiv.
Tổng quan đã cho thấy không có sự khác biệt về hiệu quả giữa việc dùng Arbidol.
Không dùng Arbidol ở bệnh nhân COVID-19.
Sử dụng Arbidol có nguy cơ cao gặp các tác dụng phụ hơn với RR 2,24, 95%, CL 1,06 đến 4,.
Các tác dụng phụ hay gặp phải khi sử dụng Arbidol như là rối loạn tiêu hóa, tiêu chảy, nôn.
Umifenovir cũng như nhiều thuốc khác, hydroxychloroquine, ribavirin, sofosbuvir, lopinavir.
Cũng chỉ là một trong số các thử nghiệm lâm sàng trong giai đoạn đầu của đại dịch.
Để tìm hướng tiếp cận điều trị COVID-19 trên thế giới.
Nhiều nghiên cứu hiện cũng tạm dừng do hiệu quả không cao hoặc nguy cơ.
Tác dụng không mong muốn lớn hơn nhiều so với hiệu quả.
Vậy có nên sử dụng thuốc xanh thuốc đỏ hay không?
Mỗi thuốc kháng virus chỉ có chỉ định trên một số đối tượng bệnh nhân covid mười chín nhất định.
Do vậy, việc dùng các thuốc kháng virus này cần có chỉ định của bác sĩ.
Bên cạnh đó, các thuốc điều trị COVID-19 này cũng có khá nhiều chống chỉ định.
Đòi hỏi phải tuân thủ chặt chẽ, đồng thời trong quá trình sử dụng.
Cũng cần giám sát cẩn thận các tác dụng phụ để tránh xảy ra các rủi ro có thể xảy ra.
Tại Việt Nam, quy trình cấp phép thuốc rất chặt chẽ vì thuốc là một mặt hàng.
Được liên quan đến sức khỏe của con người cả trước mắt và lâu dài.
Điều này nhằm mục đích đảm bảo tác dụng, hiệu quả của thuốc đối với nhân dân khi sử dụng.
Tôi tin rằng nếu sản phẩm này thực sự có chất lượng, tác dụng.
Thì Bộ Y tế đã liên hệ để đưa thuốc về theo đường ngoại giao, đường chính thức.
Để cho nhân dân sử dụng, sớm đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Chúng ta đã từng lên án thuốc ung thư giả một cách gay gắt.
Nhưng bây giờ, tại sao chúng ta lại sẵn sàng thỏa hiệp về việc sử dụng các mặt hàng xách tay?
Không rõ nguồn gốc, chất lượng với cam kết bằng miệng của người bán.
Và không chịu trách nhiệm pháp lý khi có vấn đề xảy ra.
Vì vậy, việc mua bán và sử dụng các thuốc kể trên đều là vi phạm nghiêm trọng luật dược.
Giảm hiệu quả phòng chống dịch, tạo cơ hội cho cá nhân lợi dụng buôn bán thuốc giả kém chất lượng.
Thuốc nhập lậu để trục lợi cá nhân.
Hiện nay, thuốc Abidol và Adefovir đều chưa được cấp phép lưu hành và nhập khẩu chính thức tại Việt Nam.
Các sản phẩm do các trang mạng xã hội, các nhóm, các diễn đàn bán đều là hàng trôi nổi.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, tiêu chuẩn chất lượng.
Người dân tuyệt đối không tự ý mua và dùng thuốc điều trị COVID-19 theo thông tin truyền tai.
Điều này có thể dẫn đến việc lạm dụng không mang lại lợi ích gì hơn so với việc không dùng thuốc.
Mà còn tiềm tàng nhiều nguy cơ tác dụng bất lợi với sức khỏe người dùng.
Thậm chí có thể làm trầm trọng tình trạng COVID-19 ở người bệnh.
Vậy danh mục các thuốc điều trị ngoại trú cho người mắc COVID-19 tại nhà.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế là gì?
Bộ Y tế đã nêu rõ, F0 điều trị tại nhà sẽ được kê các thuốc hạ sốt, giảm đau và thuốc kháng virus.
Đáng chú ý, theo Bộ Y tế, riêng thuốc chống đông và chống viêm sẽ không được phát sẵn.
Mà do bác sĩ kê đơn và chỉ dùng một ngày trong khi chờ chuyển đến viện.
Thuốc hạ sốt giảm đau là paracetamol.
Trẻ em là gói bột cốm pha hỗn dịch uống hàm lượng 80 mg, 100 mg, 150 mg hoặc 250 mg.
Thuốc kháng virus, lựa chọn một trong các thuốc sau.
Favipiravir 200 mg, 400 mg dạng viên.
mg, 400 mg dạng viên.
Thuốc chống viêm corticosteroid đường uống. Phải được bác sĩ kê đơn, không phát sẵn.
Chỉ kê đơn điều trị trong một ngày trong lúc chờ đến cơ sở điều trị covid mười chín.
Là dexamethasone 0,5 mg viên nén hoặc methylprednisolone 16 mg viên nén.
Thuốc chống đông máu đường uống phải được bác sĩ kê đơn, không phát sẵn.
Chỉ kê đơn điều trị trong một ngày trong lúc chờ đến cơ sở điều trị covid mười chín.
Rivaroxaban 10 mg dạng viên hoặc Apixaban 2,5 mg dạng viên.
Lưu ý với thuốc kháng virus, chống viêm, corticosteroid và chống đông máu.
Thực hiện kê đơn điều trị ngoại trú theo quy định tại thông tư 52 trên 2017 trên tt bit.
Về đơn thuốc và việc kê đơn thuốc hóa dược, sinh phẩm trong điều trị ngoại trú.
Và thông tư 18 trên 2018 trên tt bit sửa đổi.
bổ sung một số điều của thông tư năm mươi hai trên hai nghìn mười bảy trên tet bit
thuốc kháng virus chống viêm corticosteroid và chống đông máu
Thuốc kháng virus dùng sớm ngay khi có chẩn đoán xác định mắc COVID-19, tốt nhất trong 5 ngày đầu kể từ khi khởi phát triệu chứng.
Ưu tiên sử dụng những trường hợp có triệu chứng hoặc nguy cơ cao hoặc bệnh nền như người trên 65 tuổi, chưa tiêm đủ liều vaccine, có bệnh nền không ổn định.
Chỉ định điều trị kết hợp đồng thời thuốc chống viêm corticosteroid và thuốc chống đông máu khi người bệnh COVID-19 có bất kỳ một trong các dấu hiệu sớm của suy hô hấp.
Và chỉ kê đơn điều trị trong một ngày trong thời gian chờ chuyển đến cơ sở điều trị covid mười.